Theo hãng thông tấn Ukrinform của Ukraine, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky khẳng định.
Ông không tham gia đàm phán với bên thứ ba và kế hoạch chấm dứt cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine.
Ông Zelensky nhấn mạnh Ukraine cần tiếp tục duy trì quan hệ đối tác với tất cả các nước châu Âu.
Và các cường quốc thế giới. Tổng thống Zelensky cũng cho rằng Thổ Nhĩ Kỳ có thể trở thành.
Bên trung gian hòa giải trong các cuộc đàm phán về dỡ phong tỏa các cảng của Ukraine.
Tạo điều kiện cho xuất khẩu ngũ cốc. Ông cho biết Ukraine không tham gia các cuộc đàm phán.
Về vấn đề này của các quan chức Nga và Thổ Nhĩ Kỳ. Ông Zelensky cũng khẳng định Kiev không thay đổi.
Ý định gia nhập EU và thỏa thuận về một liên minh quân sự có thể đạt được với Anh.
Là một phần trong các đảm bảo an ninh của Ukraine.